Chiều nay, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam.
Tổ chức họp ban chỉ đạo, ban tổ chức giải báo chí toàn quốc phòng chống tham nhũng tiêu cực lần thứ 5 năm hai nghìn.
Các thành viên ban chỉ đạo, ban tổ chức giải đã cho ý kiến vào báo cáo tiến độ triển khai giải báo chí toàn quốc phòng chống tham nhũng tiêu cực lần thứ 5.
Nhất là những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới và những kiến nghị đề xuất với các cơ quan phối hợp tổ chức giải.
Việc vinh danh các tác phẩm đoạt giải chính là hoạt động nhằm cổ vũ, tiếp thêm động lực cho những người làm báo cả nước.
Đã kịp thời phát hiện, đấu tranh lên án những hiện tượng hành vi tham nhũng tiêu cực, được dư luận đánh giá cao và có những tác động tích cực với xã hội và những người làm báo.
Qua đó góp phần củng cố, tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước, huy động sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, xây dựng đất nước phát triển phồn vinh hạnh phúc.
Việc xây dựng các văn bản cũng như tổ chức giải báo chí toàn quốc phòng chống tham nhũng tiêu cực lần thứ 5.
Cần bám sát các định hướng, quan điểm, chủ trương của Đảng trong vấn đề phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Các văn bản chỉ đạo mới của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các bài phát biểu của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại các cuộc họp của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thể hiện quyết tâm chính trị cao trong việc bảo đảm quyền lợi, chăm lo cho người dân thuộc diện giải tỏa, di rời để thực hiện các dự án.
Hôm nay, Tỉnh ủy Đồng Nai cho biết Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh đã ban hành một nghị quyết chuyên đề.
Về thúc đẩy công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng và hỗ trợ tái định cư.
Nghị quyết đặt mục tiêu từ năm 2025, tất cả các quyết định thu hồi đất chỉ thực hiện sau khi đã.
Bố trí tái định cư, đảm bảo trước năm 2026 phải hoàn thành 100% việc bố trí tái định cư.
Cấp ủy, chính quyền các cấp trên địa bàn cần xác định nhu cầu tái định cư, bảo đảm chính xác, đúng với thực tế của địa phương.
Nghị quyết cũng đặt mục tiêu, việc xác định giá bồi thường phải được tính toán cẩn thận, khoa học, phù hợp với thực tế.
Và đúng theo quy định của luật đất đai.
Theo Tỉnh ủy Đồng Nai, thời gian qua đã có nhiều nỗ lực trong công tác bồi thường, thu hồi đất để thực hiện nhiều dự án lớn.
Đặc biệt là dự án sân bay Long Thành.
Tuy nhiên, trong công tác tổ chức thực hiện bồi thường, hỗ trợ và tái định cư còn một số tồn tại hạn chế.
Do vậy, việc ban hành nghị quyết chuyên đề trên với kỳ vọng tháo gỡ hiệu quả những điểm nghẽn.
Về mặt bằng, vấn đề người dân bức xúc trong những năm qua khiến nhiều dự án trọng điểm chậm tiến độ.
Tại thành phố Đà Nẵng, Ngày hội Thanh niên công nhân lan tỏa năng lượng tích cực năm 2024.
Đã diễn ra với sự tham gia của hàng nghìn thanh niên công nhân đang làm việc.
Tại các khu công nghiệp trên địa bàn.
Tham gia ngày hội, thanh niên công nhân Đà Nẵng được khám, phát thuốc miễn phí.
Mua sắm không đồng tại các gian hàng cũng như tham gia nhiều hoạt động văn hóa thể thao.
Từ sáng sớm tại khu vực quảng trường trước trung tâm hành chính quận Liên Chiểu.
Rất đông công nhân có mặt xếp hàng để được khám chữa bệnh miễn phí.
Tại đây, các thanh niên công nhân được thăm khám đầy đủ các chuyên khoa như khám tổng quát.
Khám mắt, khám tai mũi họng, khám phụ khoa hay da liễu.
Bên cạnh đó, ban tổ chức cũng bố trí khu khám cận lâm sàng bao gồm chụp X quang, điện tim, siêu âm.
Theo kế hoạch, có 2.500 thanh niên công nhân tại thành phố Đà Nẵng tham gia chương trình này.
Khi tham gia ngày hội như thế này là được khám chữa bệnh cũng như là phát thuốc và mua hàng miễn phí đồ này nọ, hỗ trợ cho chúng tôi được những.
Chuyện như thế này tôi rất chân thành cảm ơn và để tôi an tâm và công tác tốt hơn nữa. Tham gia ngày hội em cảm thấy mình rất vui vì mình được khám sức khỏe.
Và nhận thuốc miễn phí và cảm nhận được là sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước và các công đoàn khu công nghiệp dành cho các công nhân mình ạ.
Được biết, chuỗi ngày hội được tổ chức ở 3 tỉnh thành phố cấp trung ương.
Lần lượt tại Đà Nẵng, Thanh Hóa và Hải Phòng.
Ngoài ra, các hoạt động hưởng ứng Ngày hội Thanh niên công nhân còn được tổ chức.
Ở các tỉnh thành có khu công nghiệp lớn như Thái Nguyên, Nghệ An, Bắc Giang.
Dự kiến, chuỗi ngày hội thanh niên công nhân lan tỏa năng lượng tích cực năm 2024.
Sẽ thu hút 9.000 thanh niên công nhân tham gia.
Trung đoàn Trung hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thì mong muốn là có sự đồng hành.
Cùng với các bạn thanh niên công nhân trong đời sống văn hóa tinh thần.
Cũng như là chăm sóc sức khỏe cho các bạn để làm sao các bạn yên tâm làm việc.
Và tiếp tục cống hiến cho các doanh nghiệp, cho công ty.
Để trực tiếp là những người mà sản xuất ra của cải vật chất cho xã hội của chúng ta.
Đồng thời với đó là cũng mong muốn mở rộng thêm mặt trận đoàn kết tập hợp thanh niên.
Từ cái việc mà chúng tôi đồng hành tổ chức các hoạt động như này.
Thông qua ngày hội nhằm tạo ra sân chơi lành mạnh, bổ ích.
Để thanh niên rèn luyện thể chất, thể hiện tài năng, nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Đồng thời tạo môi trường giao lưu, cổ vũ tinh thần hăng say lao động trong thanh niên công nhân.
Góp phần nâng cao hiệu suất công việc, đóng góp vào sự tăng trưởng kinh tế đất nước.